tụ tập đúng không không được ra đường tụ tập và tụ tập hai người trở lên mà mấy anh ra đây ngồi
câu cá không đeo khẩu trang như vậy là mấy anh thấy đúng hay sai ở nhà cũng buồn quá
Không đeo khẩu trang trái với tinh thần của chính phủ theo chỉ thị 16 thì công an quận Nhất thành phố Hồ Chí Minh đã thường xuyên tuần tra, nhắc nhở và xử phạt vi phạm hành chính đối với các đối tượng đã vi phạm trường hợp này. Tại khu vực bờ kè gần bến Bạch Đằng, tổ tuần tra phát hiện nhóm người dân tụ tập câu cá không đeo khẩu trang. Nước đều nói là bây giờ cấm tụ tập, đúng không? Không được ra đường tụ tập và tụ tập hai người trở lên. Mà mấy anh ra đây ngồi câu cá không đeo khẩu trang như vậy là mấy anh thấy đúng thì sai? Ở nhà em buồn quá, không có biết đi đâu á, ở nhà cả gần nửa tháng nay rồi. Ở khu vực đường Lý Tự Trọng và trước nhà thờ.
Đức Bà, hai thanh niên dừng xe lại nói chuyện nhưng không đeo khẩu trang đã bị mời về làm.
Việc các trường hợp đều biết vi phạm song vì chủ quan nên tháo khẩu trang ra.
Bây giờ mùa dịch giờ là mình đi ra đường mình phải đeo khẩu trang để phòng chống dịch không?
Dạ em biết rồi, nãy em đang định đeo vô. Cho anh kiểm tra giấy tờ xe rồi ấy, đeo khẩu trang lên, mời em đeo khẩu trang lên.
Dạ, biết chuyện đấy, nhưng mà ý là tới đấy nóng quá, mình kéo xuống đây để mình thở xíu thôi. Sau lần.
Này mình sẽ rút kinh nghiệm là đi đâu ra khỏi nhà là mình đeo khẩu trang lên. Mình đeo khẩu trang.
Để mình phòng ngừa ba cái lây lan cộng đồng. Với lại mình kỹ thì mình được khỏe, người mình nó sức.
Khỏe nó được mạnh giỏi hơn. Chính phủ đã quy định rồi. Ở nhà. Bây giờ anh làm gì, mấy em làm gì? Đẹp quá.
Dừng lại đúng không? Nhưng mà cái giờ anh nói là cái này là khu vực công cộng không được tụ tập.
Phải mang khẩu trang nha. Còn em nữa, em là bây giờ là thân nhiệt, bây giờ là để y tế phường.
Xuống kiểm tra lại. Rồi hai em là bây giờ làm việc với công an phường là khai địa chỉ nhà ở đâu.
Ha, làm gì?
Còn em đó là em lý do sao, em có sốt không? Từ ngày 28 tháng 3 đến nay, thành phố Hồ Chí.
Minh đã xử phạt gần 2.500 trường hợp không đeo khẩu trang nơi công cộng với số tiền phạt 496 triệu.
Đồng. Bên cạnh kiểm soát dịch bệnh tại các cửa ngõ, thành phố Hồ Chí Minh cũng sẽ tiếp tục xử.
Phạt hành vi không đeo khẩu trang nơi công cộng, nâng cao ý thức phòng chống dịch covid mười chín.
Trong cộng đồng. Mới đây, tờ báo The
Guardian của Anh đã có bài viết về xu hướng tranh cổ động của.
Các nghệ sĩ Việt Nam liên quan đến dịch Covid-19. Sự để ý của báo giới quốc tế không chỉ đến từ.
Nội dung tuyên truyền mà còn là sự ngạc nhiên về tính góp sức của nhiều thế hệ nghệ sĩ tại Việt Nam.
Đồng lòng sáng tác thể hiện tinh thần chấp hành cao các chính sách để lùi dịch bệnh.
Ngay từ tiêu đề, bài viết đã tạo ấn tượng.
Trong một cuộc chiến, chúng tôi tham gia bằng nét vẽ. Họa sĩ Việt Nam tham gia trận chiến chống.
Covid-19. Phóng viên Chris Humphrey, thường trú tại Hà Nội, ghi nhận một dòng tranh cổ động đậm.
Dấu ấn Việt Nam, thể hiện quyết tâm cao trong chính sách giãn cách xã hội của mọi tầng lớp trong xã hội.
Bên cạnh đó, khi tiếp cận các nghệ sĩ, cây bút này thể hiện sự ngưỡng mộ vì cả đến họa sĩ 73 tuổi.
Lưu Yên Thế cùng góp sức sáng tác tranh về dịch bệnh. Xu hướng tranh cổ động không chỉ nhắc đến.
Những bức họa chọn in trên đường phố, trên các pano, mà trên không gian mạng, nhiều nghệ sĩ trẻ.
Để góp phần mình trong cuộc chiến tinh thần này, Sáng Phương Nam đã gặp gỡ họa sĩ trẻ Lê Đắc Quyết Thắng.
Tác giả bộ tranh cổ động vì cộng đồng. Sản phẩm đang được cộng đồng mạng chia sẻ đông đảo.
Phong cách thường ngày thì mình cũng không hoàn toàn là đi theo tranh cổ động, nhưng mà mình nghĩ là cái.
Tranh cổ động thì nó là cái phương pháp nói chung là nó có tác dụng từ ngày xưa rồi. Nó là tranh.
Áp phích nó là những cái mà gọi là mang nội dung nhanh và rõ nhất đưa đến cho người xem, là người ta.
Thể cảm nhận được ngay và nó rất là mạnh, tức là kéo qua phát người ta nhìn thấy, người ta nhận ra, người ta muốn.
Xem luôn ý chính nó cũng tóm gọn trên cái poster đấy, áp phích đấy thì nó rất là dễ. Thì mình nghĩ là.
Cái đấy là cái hợp lý để đưa ra cái nội dung mình muốn gửi gắm. Những cái từ ngày xưa các hệ.
Trước ấy thì họ là chuyên sâu về những cái đấy hơn mình là những cái mình chưa chuyên bằng thì mình đang mình.
Mình đang tìm cách, thứ nhất là mình cũng tìm cách để nó khác đi một chút, tức là nó gần gũi với.
Cái mảng màu tươi hơn, tại vì ngày xưa thì những cái hình ảnh đưa ra thì nó chỉ có kiểu dạng cờ.
Đỏ sao vàng hoặc là những cái màu tường vàng hoặc màu tường xanh. Thì nhưng bây giờ mình sẽ đưa những cái
Cho cái mảng màu mới vào để cho nó vui thứ nhất, thứ hai nữa là cái ngôn ngữ mình thể hiện thì nó cũng.
Cập nhật hơn để cho nó có cái sự trend cái hiện đại như bây giờ để thu hút mọi người, nhất là những cái mà.
Nội dung đang hot trên mọi người nữa, cho mọi người nữa. Cũng giống như tiêu đề bài viết trên báo The.
Guardian, họa sĩ tại Việt Nam góp sức mình bằng sáng tạo cá nhân. Do đó.
Bên cạnh tranh cổ động, một dòng chảy sáng tác về dịch bệnh, cuộc sống giãn cách xã hội.
Đến sự tri ân y bác sĩ, nhân viên hậu cần trong cuộc chiến chống Covid-19 đang phát triển mạnh.
Tại Việt Nam. Không khó tìm kiếm trên các diễn đàn nghệ thuật như Behance nhiều bộ tranh sáng.
Phóng thị giác ấn tượng của nghệ sĩ trong nước về đề tài mang tính toàn cầu này.
Bộ tranh này Minh sáng tác gồm có 9 bức tranh. Nó chỉ là những nét vẽ đơn giản thôi. Minh dùng.
Một cây bút lông và những tờ giấy trắng để mình vẽ những cái nội dung mà mình muốn thể hiện trên đó. Thì.
Mỗi bức tranh của Minh vẽ ra đều có một cái ý nghĩa riêng và tổng lại chính bức tranh đó để liên kết với.
Nhau và cho ra một câu chuyện mà mình muốn truyền tải đến mọi người. Thật sự là mỗi bức tranh thì có.
Một chủ đề cũng như một ý nghĩa riêng, nhưng mà cái kết của bộ tranh này của Minh cũng như là video.
Này của Minh muốn truyền tải đó là.
Tất cả mọi người sẽ cùng nhau đoàn kết, chung tay đẩy lùi dịch bệnh Covid.
Cũng như là mình muốn truyền tải một số thông điệp đơn giản nhất.
Đó là phải rửa tay đúng cách, phải đeo khẩu trang nơi công cộng.
Cũng như là khi đi ra ngoài để mọi người tránh được dịch bệnh này.
Cái đầu tiên chính là cái chuyện là bản thân những người trẻ.
Sẽ luôn luôn cảm thấy thú vị với những gì thuộc về quá khứ.
Chỉ có điều là quan trọng là mình thể hiện nó như thế nào.
Để mà tạo sự thu hút đối với họ.
Nó cho thấy được là một cái tín hiệu vui từ phía các nghệ sĩ là đã biết.
Dùng những cái vẻ đẹp gọi là cổ điển đi, biến nó trở thành một cái hơi thở hiện đại.
Bằng những cái thông điệp, bằng những cái hình ảnh nó rất là thời sự.
Từ đầu tháng 4 năm nay, Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Y tế và Tổng công ty.
Bưu điện Việt Nam phát hành bộ tem chung tay phòng chống dịch Covid-19.
bộ tem này do hòa sĩ phạm trung hà từ tổng công ty bộ điện việt nam thiết kế
Tổng công ty Bưu điện Việt Nam thiết kế.
Sẽ được lưu hành rộng rãi tại 192 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Thuộc tổ chức Liên minh Bưu chính Thế giới.
Có thể trong thời đại hiện nay, lưu hành bưu chính bằng tem thư không còn phổ biến.
Song dư luận đang đánh giá cao động thái phát hành này bởi chắc chắn sẽ là phương tiện.
Lưu trữ lịch sử mang tính nghệ thuật trong tương lai khi Covid-19 qua đi. Thưa quý vị.
Trong tháng 3 vừa qua, chuyên trang về nhiếp ảnh Adora đã tổ chức cuộc thi.
Với chủ đề Niềm vui #Fun năm 2022.
Bức ảnh đạt được bình chọn nhiều nhất đã được công bố, chụp về những đứa trẻ.
Chơi lăn bánh xe trên đồi cát Mũi Né của Việt Nam.
Cuộc thi đã được khởi động từ ngày 6 tháng 3 với chủ đề chụp về sự hạnh phúc.
Niềm vui trên thế giới. Hơn 9.100 bức ảnh đã nộp về tham dự.
Mới đây, ban tổ chức Agora đã công bố 50 bức ảnh được bình chọn nhiều nhất.
Đứng đầu là bức chụp về những đứa trẻ vui đùa trên đồi cát Mũi Né.
Lời miêu tả đi kèm như sau.
Một nhóm trẻ con cười vui khi chơi với những bánh xe hơi cũ kỹ trên đồi cát.
Tại một làng chài nổi tiếng. Mỗi ngày lũ trẻ đến đồi cát vui đùa cũng như phụ giúp cha mẹ.
Những đứa trẻ tại đây thường có hoàn cảnh khó khăn, chưa tiếp cận với các thiết bị điện tử.
Nên chúng luôn hồn nhiên thích thú với các trò chơi giản dị như vậy.
Tác giả Trần Tuấn Việt công bố sẽ dành toàn bộ tiền giải thưởng.
Cho quỹ chống Covid-19 tại Việt Nam.
Hình ảnh Việt Nam cũng xuất hiện nhiều lần trong top 50.
Thực hiện bởi nhiếp ảnh gia trong nước và quốc tế.
Phần lớn miêu tả niềm vui của trẻ em và các cụ già, một số ít khác nói về lễ hội của các dân tộc tại Việt Nam.
Thưa quý vị, người dân thủ đô đang trong thời gian thực hiện chỉ thị cách ly xã hội của Thủ tướng Chính phủ.
Đa phần người dân đã tự giác và chấp hành nghiêm túc.
Đường phố Hà Nội trước đây vốn luôn đông đúc hay thậm chí là ùn tắc.
Thế nhưng những ngày vừa qua, hình ảnh vắng vẻ các phương tiện lại trở nên quen thuộc.
Tuy nhiên cũng từ đây mà nhiều người đã cố tình vi phạm giao thông.
Đặc biệt là hành vi vượt đèn đỏ, ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Những con đường.
Tại thủ đô Hà Nội thông thoáng khi người dân hạn chế ra đường để thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Không còn cảnh ùn tắc, chen lấn.
Thế nhưng rất nhiều người vẫn vội vàng.
Dường như họ không đủ thời gian để di chuyển và thực hiện theo tín hiệu đèn giao thông.
Để rồi cứ thế vượt đèn đỏ như thế này.
Phụ nữ, đàn ông, xe ôm, xe chở hàng.
Họ đều bỏ lại những người chấp hành tín hiệu đèn phía sau để tiến về phía trước.
Một cách đầy bất chấp.
Những hình ảnh này không khó để bắt gặp, diễn ra hầu hết tại các ngã tư.
Bắt đầu từ khi mà có cái chiến dịch mà của Thủ tướng Chính phủ đưa ra là phòng chống dịch ấy.
Thì là lượng người ra tham gia giao thông rất là thưa, ít hơn lúc trước.
Nhưng mà vì đường vắng nên là có một số không chấp hành luật tham gia giao thông.
Đã vượt đèn đỏ là rất là nguy hiểm.
Mà có thể là gây nguy hiểm cho những người tham gia giao thông khác trên mặt đường.
Có những người có thể người ta đi bộ hoặc là có thể những trường hợp người ta không chấp hành cái luật lệ giao thông, cho nên người ta cố tình người ta vượt đèn đỏ.

Thực tế, khi đường phố thông thoáng sẽ thuận lợi cho việc di chuyển, giảm thiểu tối đa thời gian đi lại.
Thế nhưng nhiều người lại quá vội đến mức quên đi luật giao thông để rồi vượt đèn đỏ.
Nhưng rất có thể.
Nhanh một phút sẽ chậm cả đời.
Vì khi mà tham gia giao thông thì không ai nói trước được điều gì.
Trước tình hình này, đại diện phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội nhận định.
Và đưa ra những khuyến cáo đối với người dân khi tham gia giao thông trong thời gian cách ly xã hội.
Thời gian này thì lưu lượng người phương tiện giảm đi rất nhiều.
Những cái nguy cơ dẫn đến tai nạn giao thông vẫn tiềm ẩn.
Do đối với người tham gia giao thông, đặc biệt là đối với người điều khiển phương tiện là xe cơ giới thì sẽ chủ quan.
Và vi phạm những hành vi.
Như là chạy quá tốc độ quy định, đi không đúng làn đường, phần đường.
Và đặc biệt là những cái nơi đường giao nhau hay những cái đường quốc lộ.
Thì rất dễ dẫn đến tai nạn giao thông.
Khuyến cáo của phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội thứ nhất.
Là đối với cả người dân thì thực hiện đúng theo tinh thần của chỉ thị 16 của Thủ tướng.
Thứ hai, khi có việc cần thiết ra ngoài đường tham gia giao thông.
Thì tuân thủ theo luật giao thông và những nguyên tắc giao thông.
Để đảm bảo an toàn tính mạng cho bản thân mình và những người khác khi tham gia giao thông.
Hạn chế ra đường. Ra đường khi thật sự cần thiết.
Và chấp hành luật giao thông khi ra đường.
Là bạn đã góp một phần vào việc ngăn chặn, đẩy lùi dịch bệnh vào lúc này.
Tiếp tục với các thông tin khác, vào chiều ngày hôm qua.
Bộ Y tế đã tiếp nhận 20.000 chiếc khẩu trang ngoại khoa chất lượng cao.
Từ chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc UNDP.
Đây là một phần trong hỗ trợ của UNDP đối với chính phủ Việt Nam.
Nhằm bảo vệ các nhân viên y tế, những người đang ở chiến đầu chống dịch.
Tại lễ trao tặng chúc mừng sự thành công của ngành y tế Việt Nam.
Trong cuộc chiến chống dịch COVID-19, đại diện thường trú của UNDP tại Việt Nam.
Kalei Wisen khẳng định cam kết của UNDP hỗ trợ Việt Nam.
Trong nỗ lực phòng chống dịch bệnh dựa trên biên bản ghi nhớ.
Giữa UNDP và Bộ Y tế về hỗ trợ ngành y tế trong ứng phó với biến đổi khí hậu.
Và nâng cao năng lực trong các hoạt động mua.

Trong đợt dịch bệnh COVID-19, Công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu vừa trao tặng gần 1 tấn gạo cho bà con nhân dân nghèo trên địa bàn. Gần 100 phần quà, mỗi phần gồm 10 kg gạo và một thùng mì gói được cán bộ chiến sĩ Công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu trao tận tay cho người dân. Ủy ban đó là ủy ban riêng, còn cái này bậc cao. Ngoài ra, lực lượng công an còn phát tờ rơi tại các chợ để tuyên truyền nâng cao ý thức cho người dân về dịch bệnh COVID-19, đồng thời yêu cầu người dân chấp hành nghiêm túc chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ để góp phần cùng nhân. Em đi về chỗ kia đi.
Dân cả nước phòng chống, ngăn ngừa sự lây lan của dịch bệnh COVID-19 như hiện nay. Diễn biến về tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Việt Nam đang có những tín hiệu lạc quan hơn.
Song sự phức tạp của dịch bệnh chúng ta cũng chưa thể lường hết được.
Điều đáng lo ngại là hiện có một bộ phận không nhỏ người dân.
Bắt đầu có tâm lý chủ quan, không chấp hành nghiêm việc giãn cách xã hội.
Treo tường để tập thể dục. Không đeo khẩu trang nơi công cộng.
Tụ tập ăn uống hay lén lút mở cửa hàng kinh doanh các dịch vụ giải trí không thiết yếu.
Thậm chí là đua xe, trốn cách ly.
Việc làm thiếu ý thức.
Chỉ của vài người dân nhưng có thể đánh đổ công sức của cả xã hội.
Với một số người, việc thực hiện cách ly bị xem như là tù túng, giam cầm.
Bản thân họ không hiểu đó là cách tốt nhất để bảo vệ chính bản thân, gia đình và xã hội.
Không ít người vi phạm còn gào thét, đánh đập, chống đối lực lượng chức năng khi được nhắc nhở.
Tự cách ly và tự không tập trung đông người, không đến nhà nhau.
Thì cái việc làm chống dịch là rất là tốt.
Không cần phải để kiểu như là lực lượng chức năng.
Người ta phải làm việc quá nhiều và quá mệt mỏi.
Một là sống chung với dịch giống như các nước đã làm ở trên thế giới.
Hai là chúng ta thực sự nghiêm túc và ngăn không cho mầm bệnh nó còn tiếp tục xuất hiện nữa.
Thì mới thực sự là khống chế hoàn toàn được dịch.
Và lúc đó khi không còn những cái ổ dịch ngoài tự nhiên nữa.
Thì chúng ta hoàn toàn có thể lại tiếp tục cuộc sống như bình thường.
Điều nào là tốt hơn.
Cái đó phụ thuộc vào chính những người đang sống trong cái điều kiện cách ly như thế này.
Và chính là các bạn quyết định điều đó.
Với những số liệu về tình hình dịch bệnh trong thời gian qua.
Đúng là mọi thứ có vẻ như đang tốt lên.
Song chúng ta chưa thể chủ quan bởi dịch đã xâm nhập tại cộng đồng.
Mới nhất là câu chuyện ở Hạ Lôi, huyện Mê Linh, Hà Nội.
Chỉ một ca nhiễm mới khiến cả thôn gần 11.000 người bị phong tỏa.
Hà Nội ngay lập tức phải triển khai nhiều phương án.
Để ra soát, xét nghiệm, sàng lọc người nhiễm trong cộng đồng.
Các cái trạm mà các đồng chí của công an và quân đội cũng như y tế.
Mà các đồng chí tiến hành kiểm tra.
Các cái lối vào của thành phố cũng như tại sân bay Nội Bài.
Và tới này thì sẽ test thử ở một số các cái chợ và một số các cái điểm chung.
Để chúng ta có thêm cái đánh giá xem cái mức độ.
Xem có trường hợp nào lây lan ra cộng đồng hay không.
Covid-19, một kẻ thù vô hình có thể dễ dàng len lỏi, lây lan trong cộng đồng.
Bài học từ một số quốc gia đủ để cho chúng ta thấy.
Về ý nghĩa của việc thực hiện cách ly trong xã hội.
Mỗi người dân đều không được lơ.
Là chủ quan, mất cảnh giác với dịch covid.
Trong thời điểm hiện nay, chúng ta quyết tâm chống dịch.
Thực hiện tốt chỉ thị 16, tiếp tục giãn khoảng cách một cách nghiêm túc.
Tất nhiên không ngăn sông cấm chợ.
Không ngăn cản vận chuyển hàng hóa, vật tư thiết bị.
Sản xuất thì được tổ chức nhưng mà giữ khoảng cách.
Để không lây nhiễm trong cộng đồng.
Tôi tin rằng ngày 15.
Phiên họp sắp tới đây của ban chỉ đạo và với Thủ tướng Chính phủ.
Các phó thủ tướng sẽ có một quyết sách mới.
Nếu tình hình nó có sự thay đổi.
Nhưng mà trong lúc này phải nghiêm túc thực hiện chỉ thị 16.
Vào 0 giờ đêm qua, Bệnh viện Bạch Mai đã chính thức được dỡ lệnh phong tỏa.
Thế nhưng thay vào đó lại là Bệnh viện Thận Hà Nội.
Bài học từ bệnh nhân 17, bệnh nhân 237, bệnh nhân 243 liên quan đến nhiều người.
Chỉ cần 3 trường hợp trên đã có gần 200 y tá, bác sĩ là F1, 400 người là F2.
Từ Sơn Lôi cho tới Trúc Bạch, Hạ Lôi và còn rất nhiều điểm khác trên cả nước.
Chúng ta sẽ không thể kết thúc đại dịch, chiến thắng kẻ thù vô hình.
Nếu mỗi người không thực hiện việc giãn cách xã hội một cách nghiêm túc.
Thưa quý vị, trong cuộc chiến với dịch bệnh COVID-19.
Những lực lượng trên tuyến đầu chống dịch đang ngày đêm căng mình để bảo vệ sức khỏe của nhân dân.
Trong đó có y bác sĩ có lẽ là những người đang phải chịu áp lực nhiều nhất.
Thế nhưng những khó khăn vất vả không làm cho họ nản lòng.
Mà ngược lại, các y bác sĩ, đặc biệt là những người trẻ.
Còn xông pha tình nguyện tăng cường đến các khu cách ly.
Các điểm kiểm dịch để góp sức mình đẩy lùi dịch bệnh.
Câu chuyện tại thành phố Đà Nẵng sau đây.
Mỗi ngày làm việc của bác sĩ Nguyễn Thị Nhung.

Vừa làm công tác khám chữa bệnh như thường ngày.
Vừa tăng cường cho khu cách ly.
Dường như chị không còn thời gian nghỉ ngơi.
Cũng không còn thời gian cho gia đình.
Sau khi tiếp xúc với bệnh nhân.
Thì anh em cũng rất là hạn chế với khi tiếp xúc với gia đình.
Một số bạn thì gửi con về cho ông bà.
Một số bạn thì không gửi con được cho ông bà thì về.
Cũng không dám tiếp xúc gần, về ngủ riêng á.
Về ngủ riêng rồi có bạn về cũng ăn riêng luôn, ăn riêng ngủ riêng. Rồi.
Nhưng mà tất nhiên thì đó chỉ là mình phải chung tay với cả nước mà.
Nhiều khi các chú bộ đội đó còn vất vả hơn mình nhiều, họ còn ngủ ngoài rừng nữa.
Nên là anh em cũng chuẩn bị tinh thần cũng rất là nhiệt tình trong cái công tác cái phòng chống dịch này.
Nên là cũng quyết tâm đẩy lùi dịch bệnh.
Không riêng bác sĩ Nhung mà hầu hết các y bác sĩ trẻ tại các bệnh viện.
Cũng tình nguyện xung phong tăng cường vào khu vực chăm sóc cách ly người nhiễm và nghi nhiễm.
Tuổi trẻ, trách nhiệm và sự nhiệt huyết đã giúp họ vượt qua những vất vả trong giai đoạn khó khăn này.
Không chỉ làm tốt công tác chuyên môn, họ còn phải làm thêm những công việc khác.
Mà trước đây họ chưa từng làm, giống như việc làm thông dịch viên như thế này.
Cũng nhờ có các cái công cụ hoặc là một số anh em giúp đỡ về mặt chuyên môn.
Ví dụ như có người nước nào đó thì mình sẽ cử cán bộ mà biết tiếng nước đó.
Hoặc là mình dùng các công cụ hỗ trợ công nghệ hỗ trợ này, từ điển hoặc là các cái điện thoại thông minh.
Thực tế đã có không ít bác sĩ, y tá, cán bộ y tế trong quá trình công tác.
Đã nhiễm hoặc tiếp xúc trực tiếp với người nhiễm Covid-19, hiện đang được điều trị và cách ly. Nhưng trước tình hình diễn biến.
Các bác sĩ trẻ này vẫn giữ tinh thần lạc quan, sẵn sàng trở lại phục vụ chống dịch sau khi kết thúc đợt cách ly.
Chống dịch căng thẳng nhất từ trước đến nay mà chúng tôi từng đối mặt. Thì về phía mặt đoàn thanh niên thì chúng tôi có những hỗ trợ động viên tinh thần của bạn đoàn viên, các bác sĩ trẻ, các bạn nhân viên y tế thì xung phong sẵn sàng để hỗ trợ bệnh viện trong công tác chống dịch.
Dù ở bệnh viện hay các chốt kiểm dịch, đội ngũ y bác sĩ trẻ vẫn luôn nỗ lực hết mình.
Không quản ngại khó khăn vất vả, cùng chung tay đẩy lùi dịch bệnh.
phần câu chuyện về các y bác sĩ trẻ dũng cảm

Nhiệt huyết và lòng nhân ái vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.